Công an tỉnh Thái Bình cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình để điều tra về hành vi có dấu hiệu phạm tội.
Cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 18 tháng 11 năm 2014.
Tại trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Theo đó, Nguyễn Xuân Đường bị khởi tố để điều tra về hành vi có dấu hiệu phạm tội.
Cố ý gây thương tích.
Quyết định nói trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thái Bình phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thái Bình.
Tiếp tục điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 9 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Xuân Đường và vợ là Nguyễn Thị Dương.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong vụ việc hành hung nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Phúc Cường.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 3 năm 2020. Thưa quý vị và các bạn, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trương Dương, sinh năm 1980, thường trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân diễn ra vào ngày hôm qua, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 11 năm tù giam. Bị cáo Trương Dương chính là thủ phạm đặt bom.
Tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương vào ngày 30 tháng 9 năm ngoái. Theo cáo trạng, khoảng tháng 2 năm 2019, Dương sử dụng điện thoại truy cập vào mạng xã hội.
Xem các chương trình do đối tượng Lisa Phạm, một đối tượng đang sinh sống tại nước Mỹ.
Là thành viên cốt cán của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Thường xuyên làm, phát tán các video nhằm lôi kéo, kích động đối tượng chống đối trong nước, khủng bố.
Phá hoại các mục tiêu trọng điểm.
Khoảng tháng 8 năm 2019, do gặp khó khăn về tài chính.
Nên Dương nảy sinh ý định liên lạc với Lisa Phạm để được giúp đỡ.
Qua nhiều lần liên lạc, Lisa Phạm hứa sẽ hỗ trợ tiền cho Dương.
Nhưng Dương phải tham gia tổ chức của Lisa Phạm và làm việc theo sự hướng dẫn chỉ đạo của Lisa Phạm.
Dương đã đồng ý.
Ngày 27 tháng 9 năm 2019, Lisa Phạm chỉ đạo cho Dương khảo sát trụ sở Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Để thực hiện khủng bố.
Khi được Dương báo cáo kết quả khảo sát tại cục thuế.
Lisa Phạm đã cử một đối tượng mang 4 trái nổ với khoảng 1,2 kg thuốc nổ đến giao cho Dương.
Sau khi lấy được trái nổ, 8 giờ 40 phút ngày 30 tháng 9 năm.
Năm 2019, Dương điều khiển xe ô tô vào cục thuế tỉnh Bình Dương.
Lấy trái nổ bỏ vào thùng rác tại nhà vệ sinh nam tầng 1.
Sau đó Dương rời đi và thông báo với Lisa Phạm là đã hoàn thành nhiệm vụ.
Đến 9 giờ cùng ngày, cháy nổ phát nổ khiến các bức tường của nhà vệ sinh nam nữ.
Tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương bị đổ sập.
Nhiều cửa kính của tòa nhà bị vỡ nát và làm hư hỏng một số tài sản khác.
Rất may không có thiệt hại về người.
Vào cuộc điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ Trương Dương sau 3 ngày gây án.
Tại phiên tòa, Trương Dương đã thành khẩn khai báo, thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và xin được sự khoan hồng giảm nhẹ hình phạt của pháp luật.
Căn cứ hành vi phạm tội của bị cáo, căn cứ quy định của Bộ luật Hình sự Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trương Dương 11 năm tù.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Buộc bị cáo phải bồi thường thiệt hại đã gây ra tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương là trên 780 triệu đồng. Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt quả tang 5 thanh niên có hành vi cưỡng đoạt tài sản. Vì nạn nhân và đối tượng có quan.
Tình cảm nên đối tượng đã tống tiền nạn nhân bằng những hình ảnh nhạy cảm. Đối tượng bị bắt giữ là Lê Ngọc Quỳnh, trú tại phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang. Sau khi làm quen nạn nhân qua mạng xã hội, vào ngày 20 tháng 4, Quỳnh đã nhắn tin yêu cầu nạn nhân đưa 4 triệu đồng bằng cách khống chế sẽ đưa những hình ảnh nhạy cảm của hai người lên mạng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang.
Đã bắt quả tang đối tượng khi đang thực hiện hành vi nhận tiền của nạn nhân.